Sau khi Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh thông qua nghị quyết thành lập thành phố Thủ Đức vào ngày 12 tháng 10.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và Bộ Nội vụ đã gửi đề án và tờ trình lên chính phủ về việc thành lập thành phố Thủ Đức.
Theo đó, thành phố mới trực thuộc thành phố Hồ Chí Minh sẽ có diện tích tự nhiên hơn 210 km² và quy mô dân số trên 1,1 triệu người.
Thành phố Thủ Đức được thành lập trên cơ sở nhập toàn bộ diện tích tự nhiên và dân số của ba quận, gồm quận 2, quận 9 và quận Thủ Đức.
Sau khi thành lập, thành phố Thủ Đức có 211,56 km² diện tích tự nhiên và quy mô dân số trên 1,1 triệu người, bao gồm 34 phường.
Theo Bộ Nội vụ, sau khi sắp xếp, diện tích tự nhiên và quy mô dân số tp Hcm không thay đổi.
Chỉ thay đổi về cơ cấu, số lượng đơn vị hành chính cấp huyện.
Từ 24 quận huyện sẽ giảm 3 quận và tăng một thành phố trực thuộc.
Số lượng đơn vị hành chính cấp xã sẽ giảm 10 phường sau khi thực hiện xong đề án sắp xếp đơn vị hành chính cấp xã trên địa bàn tp hcm giai đoạn 2019-2021.